Sau vụ tai nạn giao thông đau lòng khiến cho ba bà cháu tử vong xảy ra vào trưa qua ngày 23 tháng 3, sáng nay, đại diện Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Tháp đã đến thăm viếng, thăm hỏi và chia sẻ với gia đình.
Tại đây, Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Tháp đã gửi lời thăm hỏi và chia buồn với gia đình và người thân các nạn nhân.
Chia sẻ với những mất mát của gia đình, đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh Đồng Tháp mong muốn gia đình cố gắng vượt qua nỗi đau, đồng thời hỗ trợ cho ba nạn nhân với tổng số tiền 9 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 12 h 10 phút ngày 23 tháng 3, trên tuyến quốc lộ 30 tỉnh Đồng Tháp, xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 57L 5683 kéo theo sơ mi rơ móc khoảng 30 tấn cá tra đông lạnh.
Biển kiểm soát 51R 13231 do tài xế Đoàn Xuân Tùng, 35 tuổi, ngụ huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Từ hướng thị xã Hồng Ngự đi thành phố Cao Lãnh.
Khi xe đến địa phận ấp Bình Chánh, xã Bình Thành, huyện Thanh Bình đã bất ngờ bị lật qua phải hướng đi và đè lên xe mô tô mang biển kiểm soát 66K1 6038 chạy cùng chiều.
Cả ba người trên xe mô tô đều tử vong, gồm bà Trịnh Thị Diễm 39 tuổi, chị Đỗ Thị Diễm Trinh 19 tuổi, con bà Diễm và bé Đỗ Huỳnh Gia Bảo 3 tuổi, con chị Trinh.
Tất cả cùng ngụ khóm 1, phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.